Thưa quý vị, tiếp Tổng giám mục Bộ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh Vatican Paul Richard Gallagher.
Nhân dịp có chuyến thăm Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng việc hai bên nâng cấp quan hệ lên đại diện thường trú.
Là dấu mốc quan trọng và là kết quả của một quá trình trao đổi tích cực.
Trên tinh thần tôn trọng, hợp tác và hiểu biết lẫn nhau.
Đồng thời thể hiện nhà nước Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Cho hoạt động của các tôn giáo, trong đó có Công giáo.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết Việt Nam là quốc gia đa tôn giáo.
Với 27 triệu tín đồ, chiếm 27% dân số cả nước.
Trong đó cộng đồng Công giáo phát triển mạnh mẽ với hơn 7,2 triệu giáo dân.
Khẳng định nhà nước Việt Nam thực hiện chính sách nhất quán tôn trọng.
Và bảo đảm tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân với hệ thống chính sách.
Pháp luật về tín ngưỡng, tôn giáo ngày càng hoàn thiện.
Bảo đảm hành lang pháp lý cho các hoạt động tôn giáo.
Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ mong muốn cộng đồng Công giáo Việt Nam.
Phát huy tinh thần kính Chúa yêu nước, sống tốt đời đẹp đạo.
Tích cực tham gia xây dựng và chấp hành chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước, tiếp tục góp phần củng cố.
Khối đại đoàn kết dân tộc, đoàn kết tôn giáo.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chia sẻ thành tựu phát triển của Việt Nam.
Đã được cộng đồng quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Thủ tướng cho biết quan hệ Việt Nam Tòa Thánh thời gian qua có nhiều tiến triển.
Hai bên tích cực duy trì trao đổi, tiếp xúc của lãnh đạo cấp cao.
Cũng như kết quả hoạt động của nhóm công tác hỗn hợp Việt Nam Vatican.
Chính quyền các cấp và địa phương Việt Nam trong thời gian qua.
Đã tạo thuận lợi cho hoạt động của đại diện thường trú Tòa Thánh.
Tổng giám mục, Bộ trưởng Ngoại giao Paul Richard Gallagher cảm ơn lời chúc mừng.
Nhân dịp mùa phục sinh và lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Gửi Giáo hoàng Francis và của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính gửi Thủ tướng.
Hồng Y Pietro Parolin bày tỏ ấn tượng về thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Và đối ngoại của Việt Nam, tự hào có đóng góp của cộng đồng Công giáo Việt Nam.
Tin tưởng rằng cộng đồng Công giáo mong muốn và có khả năng đóng góp nhiều hơn nữa.
Cho sự phát triển thịnh vượng của đất nước Việt Nam.
Tổng giám mục Bộ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh mong muốn.
Hai bên sớm tổ chức kỳ họp thứ 11 tại Hà Nội.
Bày tỏ cảm ơn các cơ quan chức năng Việt Nam.
Tiếp tục hỗ trợ, tạo điều kiện cho các hoạt động của đại diện thường trú Tòa Thánh.
Tại Việt Nam hoàn thành tốt nhiệm vụ được Giáo hoàng Francis giao phó.
Tin tưởng với sự hiểu biết lẫn nhau, đối thoại chân thành.
Quan hệ Việt Nam Tòa Thánh sẽ đạt được những tiến triển mới.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa.
Liên bang Brazil Mauro Vieira đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao những chính sách.
Của chính phủ Tổng thống Lula da Silva để củng cố và nâng cao vị thế kinh tế.
Chính trị và vai trò tích cực của Brazil tại khu vực và trên thế giới.
Và tin tưởng rằng chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Mauro Vieira sẽ góp phần làm tăng cường.
Hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Brazil là bước đi cụ thể để triển khai các thỏa thuận.
Của lãnh đạo cấp cao hai nước, nhất là trong những lĩnh vực hai nước có tiềm năng và nhu cầu.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ để thúc đẩy trao đổi đoàn.
Các cấp, nhất là lãnh đạo cấp cao giữa hai nước. Thủ tướng đánh giá hợp tác kinh tế thương mại.
Là lĩnh vực có tiềm năng to lớn giữa hai nước khi Brazil tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất.
Của Việt Nam tại khu vực Mỹ Latin và là đối tác thương mại lớn thứ hai tại khu vực châu Mỹ.
Với kim ngạch song phương liên tục gia tăng trong những năm qua và đạt 7,11 tỷ usd vào năm 2023.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị chính phủ Brazil sớm công nhận quy chế.
Kinh tế của Việt Nam, đồng thời đề nghị phía Brazil tiếp tục phối hợp với các nước thành viên.
Khối thị trường Trung Nam Mỹ Mercosur để sớm thúc đẩy, sớm khởi động đàm phán hiệp định tự do thương.
Mại giữa Việt Nam Mercosur, góp phần tiếp tục nâng cao giá trị trao đổi thương mại song phương giữa.
Hai nước, hướng tới hợp tác lâu dài giữa các doanh nghiệp hai nước và đưa quan hệ Việt Nam Brazil.
Lên một tầm cao mới. Bộ trưởng Mauro Vieira khẳng định.
Chính phủ của Tổng thống Lula da Silva coi trọng vai trò và vị thế của Việt Nam tại khu vực.
Cho biết chuyến thăm lần này nhằm thúc đẩy những kết quả đã đạt được trong chuyến thăm vừa qua của.
Thủ tướng Chính phủ, cũng như tăng cường các lĩnh vực hợp tác khác, đồng thời chuẩn bị cho chuyến.
Thăm Việt Nam của Tổng thống Brazil trong thời gian tới. Bên cạnh đó, Bộ trưởng cho biết hiện.
Brazil đang tích cực chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh G20 dự kiến tổ chức vào tháng 11 năm 2020.
Và mong muốn phía Việt Nam cùng phối hợp, trao đổi và xây dựng nội dung, góp phần tạo thành công cho.
Sự kiện quan trọng này. Cùng với việc tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp tăng cường quan hệ song phương.
Duy trì hiệu quả tham khảo chính trị cấp thứ trưởng ngoại giao và nối lại cơ chế Ủy ban liên.
Chính phủ giữa hai nước nhằm ra soát hợp tác song phương, đề xuất các phương hướng nhằm mở rộng và.
Làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Brazil, tiếp tục hợp tác hiệu quả thực.
Chất và lâu dài, hướng tới việc nâng tầm quan hệ giữa hai nước trong thời gian tới.
Bộ trưởng Mauro Vieira cũng đã báo cáo với Thủ tướng Chính phủ về các nội dung hội đàm với.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, cho biết hai bên đã trao đổi sâu rộng về các vấn đề cùng.
Quan tâm, đề xuất các biện pháp cụ thể và thống nhất chương trình hợp tác song phương Việt Nam Brazil.
Trong thời gian tới, nhất là trong các lĩnh vực hai bên cùng có thế mạnh và quan tâm như nông nghiệp.
Khoa học công nghệ, chuyển đổi năng lượng, năng lượng sinh học, cùng với các lĩnh vực hợp tác khác.
Mà hai bên có nhu cầu và thế mạnh như sản xuất lương thực thực phẩm Hà Lan, văn hóa, thể thao.
Đào tạo bóng đá, du lịch, giáo dục đào tạo, an ninh quốc phòng, giao lưu nhân dân.
Cũng như tăng cường ủng hộ tham vấn lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương và tổ chức quốc tế.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Đã tiếp lãnh đạo các tập đoàn công ty lớn của Trung Quốc tại thành phố Thượng Hải.
Giám đốc điều hành tập đoàn TCL Wang Cheng cho biết, tập đoàn hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực sản xuất linh kiện.
Thiết bị và các sản phẩm điện. Tập đoàn đã đầu tư 3 nhà máy sản xuất tại Bình Dương và Quảng Ninh.
Với tổng vốn đầu tư hơn 100 triệu đô la Mỹ, chủ yếu tập trung vào sản phẩm TV, màn hình TV và thiết bị âm thanh.
Tập đoàn đang dự kiến đầu tư thêm nhà máy sản xuất mô đun tấm nền TV ở miền Bắc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao những kết quả đạt được của tập đoàn TCL tại Việt Nam.
Cho biết Quốc hội đã và sẽ tiếp tục tạo khung khổ chính sách pháp luật thuận lợi.
Tạo điều kiện để các nhà đầu tư nước ngoài đến làm ăn tại Việt Nam.
Nêu rõ Việt Nam coi thành công của doanh nghiệp nước ngoài là thành công của chính mình.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao ý tưởng thành lập chuỗi cung ứng của tập đoàn tại Việt Nam trong thời gian tới.
Tiếp ông Trương Thiên Nhiệm, Chủ tịch Tập đoàn Thi Hen Năng.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao ngành nghề của tập đoàn trong lĩnh vực pin năng lượng mới.
Với các hoạt động từ sản xuất pin, tái chế tài nguyên và dịch vụ kỹ thuật.
Theo Chủ tịch Quốc hội, sản xuất xe điện phù hợp với xu hướng xanh hóa, trong đó Việt Nam không phải ngoại lệ.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh tập đoàn lựa chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư.
Lãnh đạo tập đoàn Thi Henang cho biết đang có kế hoạch đầu tư dự án sản xuất ắc quy động lực tính năng cao.
Pin lưu trữ năng lượng công nghiệp và tuần hoàn tái chế tại tỉnh Nghệ An.
Khi đi vào hoạt động sẽ đóng góp vào sự phát triển của địa phương cũng như Việt Nam.
Góp phần tăng cường quan hệ hợp tác thương mại đầu tư giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Tại cuộc gặp Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Tập đoàn Tech Hong Hong Tanju cho biết.
Tập đoàn là nhà sản xuất và phân phối sản phẩm sợi chỉ, vải, tấm vải dệt bông hàng đầu Trung Quốc.
Là nhà sản xuất sợi lớn nhất Việt Nam, chiếm 25% tổng sản lượng sợi của toàn ngành dệt may.
Từ năm 2006, Tech Hong đã đầu tư 1,8 tỷ đô la Mỹ vào 16 dự án tại tỉnh Đồng Nai và Quảng Ninh.
Trong đó có khu công nghiệp chuyên sâu về dệt may tại Quảng Ninh.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ hoan nghênh việc tập đoàn mở rộng đầu tư trong nhiều ngành lĩnh vực mới.
Phù hợp với chủ trương và định hướng của Việt Nam.
Về kiến nghị xem xét các cơ chế trong sử dụng và khai thác quỹ đất, sử dụng năng lượng.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và cho biết sẽ cùng chính phủ, các bộ ngành địa phương.
Giả soát các quy định phù hợp với thực tiễn, điều chỉnh trong quá trình xây dựng hoàn chỉnh pháp luật.
Bên cạnh đó, Quốc hội và Chính phủ sẽ tiếp tục quan tâm, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Tăng cường phân cấp phân quyền, thường xuyên lắng nghe các ý kiến của nhà đầu tư.
Cộng đồng doanh nghiệp trong nước và nước ngoài, trong đó có các doanh nghiệp Trung Quốc.
Tiếp ông Lý Tự Học, Chủ tịch Hội đồng Quản trị và các lãnh đạo Tập đoàn Viễn thông Trung Hưng ZTE.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao quy mô và thành tựu đầu tư kinh doanh của tập đoàn trên toàn cầu nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Đề nghị tập đoàn quan tâm hỗ trợ, hoàn thiện hệ sinh thái số, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đặc biệt chú trọng hỗ trợ xây dựng hạ tầng mềm, bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp lớn tiên phong về công nghệ.
Tích cực kiến nghị, đề xuất các nội dung để hoàn thiện khung khổ thể chế phát triển lĩnh vực này.
Việt Nam cam kết hỗ trợ và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Trung Quốc nói chung và tập đoàn ZTE nói riêng.
Triển khai hoạt động đầu tư kinh doanh có hiệu quả, thành công và bền vững.
Tiếp ông Nghiêm Giới Hòa, người sáng lập Tập đoàn Xây dựng Thái Bình Dương, Chủ tịch Viện Nghiên cứu Trang Nghiêm.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá Tập đoàn Thái Bình Dương có nhiều ý tưởng lớn về đầu tư xây dựng.
Và mong muốn tập đoàn sẽ thực hiện dự án xứng đáng với trình độ và quy mô của tập đoàn.
Hiện nay tại Việt Nam, Tập đoàn Thái Bình Dương đang xúc tiến triển khai dự án đầu tư xây dựng cầu Tứ Liên Hà Nội.
Và đường từ cầu Tứ Liên đến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Dự án đầu tư xây dựng tuyến đường sắt đô thị thành phố Hà Nội tuyến số 5, đoạn Văn Cao Ngọc Khánh, Láng Hòa Lạc.
Chủ tịch Quốc hội rất hoan nghênh Tập đoàn Thái Bình Dương và thành phố Hà Nội đã ký ghi nhớ hợp tác về hai dự án này.
Mong tập đoàn sẽ có những dự án mang tính chất biểu tượng, mang tầm vóc quốc tế.
Tiếp tục chương trình chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, chiều nay tại thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp đồng chí Trần Cát Ninh, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng đến thăm thành phố Thượng Hải tươi đẹp, năng động.
Khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam là tăng cường quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện với Trung Quốc.
Trong đó luôn coi trọng và sẵn sàng ủng hộ, tạo điều kiện tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị giữa các địa phương hai nước.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những thành tựu vượt bậc về phát triển kinh tế xã hội của Thượng Hải những năm gần đây.
Thành công của Thượng Hải trong xây dựng khu mới Phố Đông, khu thí điểm mậu dịch tự do FTZ.
Có giá trị tham khảo hữu ích đối với nhiều nước, trong đó có Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng Thượng Hải là thị trường xuất khẩu quan trọng của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam là điểm đến đầu tư tiềm năng của doanh nghiệp Thượng Hải.
Đề nghị thành phố Thượng Hải tạo điều kiện để hàng hóa có thế mạnh của Việt Nam trên thị trường Thượng Hải và khu vực Hoa Đông.
Tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ và ưu đãi doanh nghiệp Việt Nam tham gia các kỳ hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc.
Và các hội chợ giao dịch khác tổ chức tại Thượng Hải.
Hai bên phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác hiện có.
Nhất là quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hình mẫu Thượng Hải với thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương khác của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị chính quyền Thượng Hải tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam sinh sống, học tập, làm việc tại Thượng Hải.
Bí thư Thành ủy Thượng Hải Trần Cát Ninh bày tỏ vinh dự được đón Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đến thăm Thượng Hải.
Chia sẻ thành phố Thượng Hải không phải là lớn nhất về diện tích, nhưng đi đầu về phát triển ở Trung Quốc với GDP hơn 650 tỷ đô la Mỹ.
Đóng góp khoảng 1 phần 10 ngân sách toàn quốc.
Bí thư Trần Cát Ninh khẳng định Thượng Hải coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị với các địa phương của Việt Nam.
Mong muốn cùng với các địa phương của Việt Nam thực hiện tốt nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, phát huy hiệu quả vai trò của các cơ chế hợp tác.
Thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư, du lịch, giao lưu nhân dân đi vào chiều sâu.
Khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam, góp phần củng cố quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.
Thành phố Thượng Hải sẵn sàng chia sẻ với Việt Nam kinh nghiệm xây dựng, quản lý đô thị và xã hội.
Chủ tịch Quốc hội đã mời Bí thư Thượng Hải Trần Cát Ninh sớm thăm Việt Nam.
Bí thư Thượng Hải cảm ơn và vui vẻ nhận lời thăm Việt Nam vào thời điểm phù hợp.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Quốc phòng do Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy
Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai.
Ghi nhận và biểu dương những kết quả mà tỉnh Lào Cai đã đạt được về phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng trong thời gian qua.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đề nghị tỉnh Lào Cai cần tăng cường tiềm lực quốc phòng, triển khai hiệu quả chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, duy trì hoạt động hiệu quả của các khu kinh tế quốc phòng.
Tập trung xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định, hợp tác và phát triển.
Cũng tại buổi làm việc, Đại tướng Phan Văn Giang cảm ơn lãnh đạo, cấp ủy chính quyền và nhân dân tỉnh Lào Cai đã cùng quân đội và các đơn vị trên địa bàn.
Phối hợp chuẩn bị tốt cho giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ.
Tại thành phố Hải Phòng vào chiều nay đã diễn ra diễn đàn nhịp cầu phát triển Việt Nam năm 2024 lần thứ tư với chủ đề.
Việt Nam hướng tới nền kinh tế xanh bền vững từ chiến lược chính sách của chính phủ tới các sáng kiến giải pháp của địa phương và doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì và phát biểu tại diễn đàn.
Tại Diễn đàn Nhịp cầu Phát triển Việt Nam năm 2024 lần thứ tư, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đề nghị các bộ ngành cơ quan địa phương.
Cùng chia sẻ về tầm nhìn, mục tiêu, giải.
Pháp thúc đẩy phát triển kinh tế xanh, bền vững của quốc gia và địa phương.
Chính phủ mong muốn các tổ chức quốc tế, cộng đồng doanh nghiệp phân tích cơ hội, thách thức từ cả góc độ chính phủ, địa phương và doanh nghiệp.
Chính phủ kêu gọi các nhà đầu tư, doanh nghiệp tham gia đầu tư một số lĩnh vực thúc đẩy chuyển đổi xanh như năng lượng tái tạo.
Nghiên cứu chuyển giao công nghệ, phát triển vật liệu mới, chip bán dẫn, phát triển kinh tế số, chính phủ số, chính quyền số.
Chuyển đổi xanh trong giao thông, phát triển đô thị thông minh, bảo vệ môi trường.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ luôn kỳ vọng các địa phương và doanh nghiệp sẽ chính là những chủ thể năng động, tích cực.
Đi tìm những sáng kiến, giải pháp đột phá cho đất nước thông qua những lối nghĩ, cách làm mới.
Hôm nay tại nhà khách Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Brazil Mauro Vieira.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày chín đến ngày 11 tháng 4.
Hai bộ trưởng đã thông tin cho nhau về tình hình phát triển kinh tế xã hội cũng như triển khai đối ngoại mỗi nước.
Tái khẳng định tầm quan trọng của quan hệ Việt Nam Brazil trong tổng thể quan hệ đối ngoại mỗi nước.
Brazil hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại Mỹ Latin với kim ngạch hơn 7,1 tỷ đô la Mỹ trong năm 2023.
Hai bộ trưởng cho rằng giữa hai nước còn rất nhiều tiềm năng có thể cùng hợp tác.
Nhất là các lĩnh vực ứng phó chống biến đổi khí hậu, phát triển xanh và bền vững, bảo vệ môi trường, chuyển đổi số.
Thực phẩm tiêu chuẩn Hà Lan.
Nhất trí hai bên tiếp tục phát huy nền tảng quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Hướng tới thiết lập khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược vì lợi ích nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển ở hai khu vực.
Hai bên thống nhất phối hợp trong các hoạt động kỷ niệm 35 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tích cực phối hợp triển khai chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao trong thời gian tới.
Hai bộ trưởng mong muốn hai nước cũng sẽ góp phần thúc đẩy hợp tác giữa mỗi nước với khu vực Mỹ Latin và Đông Nam Á.
Trong đó ASEAN giữ vai trò trung tâm, cũng như hợp tác giữa hai khu vực ASEAN Mỹ Latin.
Sáng ngày 10 tháng 4, báo Hà Giang đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập và ra số báo đầu tiên.
Đến sự có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Cùng lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông, lãnh đạo tỉnh Hà Giang và cơ quan báo chí các tỉnh, thành phố.
Ngày 13 tháng 4 năm 1964, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Giang ban hành nghị quyết chuyên đề số 11.
Về việc nâng tờ Tin Hà Giang lên thành báo Hà Giang.
Chính thức thành lập cơ quan báo của Đảng bộ Đảng Lao động Việt Nam tỉnh Hà Giang.
Những ngày đầu thành lập dù gặp nhiều khó khăn.
Nhưng báo Hà Giang đã khẳng định được tính tiên phong trên mặt trận tư tưởng văn hóa của cơ quan báo Đảng.
Hiện nay báo Hà Giang phát hành 5 kỳ một tuần với số lượng phát hành lên đến hơn 9.000 tờ một kỳ. Qua những năm tháng khó khăn ban đầu.
Phát biểu chúc mừng báo Hà Giang, đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đánh giá cao những thành tích.
Đóng góp quan trọng của báo Hà Giang trong những năm qua.
Góp phần tích cực vào sự phát triển chung của hệ thống báo Đảng cả nước.
Đồng chí Lê Quốc Minh tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của tỉnh.
Sự năng động sáng tạo của tập thể lãnh đạo cùng lòng yêu nghề của đội ngũ cán bộ.
Báo Hà Giang sẽ tiếp tục có sự đổi mới và phát triển.
Tại lễ kỷ niệm, báo Hà Giang đã vinh dự được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và khai trương giao diện báo Hà Giang điện tử phiên bản tiếng Anh.
Thưa quý vị, khoảng 12 giờ trưa nay tại khu rừng thuộc nông trường 402.
Xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời bất ngờ đã phát cháy và lan rộng.
Đến thời điểm hiện tại thì lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau vẫn chưa thể khống chế dập tắt đám cháy này.
Có mặt chỉ đạo tại hiện trường vụ cháy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt.
Đã huy động hơn 400 lực lượng và các thiết bị chuyên dụng.
Chia làm 5 mũi khác nhau để dập lửa.
Nhưng tình thế hết sức cam co vì liên tục gặp gió lớn và kênh rạch đang trong tình trạng khô kiệt nước.
Trước đó vào khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, cháy lớn xảy ra tại khu vực rừng sản xuất của nông trường 402.
Sau đó cháy lan sang các khu vực lân cận.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, vụ cháy đã gây thiệt hại khoảng 40 hecta rừng sản xuất.
Và đang có nguy cơ cháy lan sang khu vực khác hơn 100 hecta, nơi có 20 hộ dân đang sinh sống.
Đây cũng là vụ cháy rừng lớn nhất trong 3 năm gần đây tại Cà Mau.
Tỉnh Cà Mau có hơn 45.000 hecta rừng ngập ngọt dễ xảy ra cháy trong mùa khô 2024 này.
Đến nay đã có hơn 36.000 hectare trong tình trạng khô hạn nặng.
Trong đó cảnh báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm là hơn 14.500 hecta.
Theo công bố hiện trạng rừng toàn quốc năm 2023 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Quảng Nam được đánh giá có tổng diện tích rừng đứng thứ hai cả nước với trên 680.000 ha.
Trong đó diện tích rừng tự nhiên là hơn 462.000 ha, rừng trồng là gần 210.

Tuy đứng thứ hai cả nước về diện tích rừng, nhưng kết quả rà soát cũng cho thấy.
Diện tích rừng của Quảng Nam đã suy giảm so với các năm trước.
Trước tình hình đó, tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ trì phối hợp với các ngành địa phương liên quan tổ chức rà soát.
Xác định cụ thể vị trí, diện tích, thời điểm rừng tự nhiên của tỉnh bị giảm.
Kiểm tra làm rõ nguyên nhân để thực hiện các giải pháp phục hồi.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra, tỉnh sẽ xem xét trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan theo quy định.
Đồng thời thực hiện nghiêm công tác theo dõi, cập nhật, trình công bố hiện trạng rừng và báo cáo diễn biến rừng hàng năm.